Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời.
Tiếp theo là mục ống kính công dân.
Trong tiểu mục này, chúng tôi xin tiếp nhận các clip mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân.
Để phản ánh những bức xúc của nhân dân qua hình ảnh mà người dân trực tiếp ghi hình.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội, hoặc thông tin nóng qua số điện thoại 024 3 756 756 0946 401 661. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân đã nhận được đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước. Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính.
hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai trăm bốn mươi ba bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu
ngoại truyền hình nhân dân số bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội
Phường Phú Diễn, thành phố Hà Nội, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Cục thi hành án dân sự tỉnh Hải Dương, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cục thi hành án dân sự tỉnh Khánh Hòa, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân.
Rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội.
Để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay chúng tôi mời luật sư Nguyễn Hồng Vân.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại.
Của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Nguyễn Hồng Vân, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào MC Diệp Vân, chào toàn bộ khán giả.
Thưa luật sư, ông Nguyễn Thanh Định ở tỉnh Đắk Lắk có hỏi.
Trong dự toán công trình giao thông có chi phí kiểm định tạm tính, chủ đầu.
Có quyền lập đề cương dự toán rồi giao cho phòng thẩm định kết quả có giá trị.
Sau đó thực hiện thuê đơn vị tư vấn có chức năng thực hiện công tác kiểm định được không?
Câu hỏi của ông Định được quy định tại điểm A, điểm B, điểm C khoản 2, điều 29 Nghị định.
Ngày 12 tháng 5 năm 2015 của Chính phủ về việc quản lý chất lượng và bảo trì công trình xây dựng.
Thì việc lập đề cương, dự toán kiểm định do tổ chức đáp ứng điều kiện năng lực.
Theo quy định của pháp luật thực hiện.
Đối với trường hợp kiểm định theo quy định.
Tại điểm D khoản 2 điều 29 Nghị định số 46.
Thì thực hiện theo quy định tại điều 18 thông tư 26 ngày 26 tháng 10 năm 2016 của Bộ Xây dựng.
Quy định chi tiết một số nội dung về quản lý chất lượng và bảo trì công trình xây dựng.
Ông Nguyễn Văn Trượng ở thành phố Hồ Chí Minh có người bác nhập ngũ và hy sinh.
Tại Campuchia năm 1972, nhưng đến nay vẫn chưa tìm được mộ.
Năm 2012, ông Trượng cùng đơn vị và người đã chôn bác của ông sang Campuchia.
Tìm hài cốt.
Nhưng không tìm thấy.
Năm 2013, đơn vị của bác ông Trượng tìm được 3 phần mộ của liệt sĩ đều không có tên.
Nay người chôn bác của ông đã chết, gia đình bác ông lại khó khăn.
Nên chưa làm thủ tục đề nghị giám định ADN hài cốt liệt sĩ.
Ông Trượng hỏi, trường hợp của bác ông có được hỗ trợ gì hay không, thưa luật sư?
Về câu hỏi của ông Trượng thì đề nghị ông liên hệ với phòng hồ sơ.
Thông tin liệt sĩ Cục Người có công, Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Địa chỉ số 37A Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận.
Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Số điện thoại 0243 734 9765 để hướng dẫn xem xét giải quyết.
Việc giám định ADN hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin để xác định danh tính hài cốt liệt sĩ.
Bà Nguyễn Phương ở tỉnh Ninh Thuận hỏi, đơn vị có các máy móc thiết bị.
Theo phụ lục số 01 của thông tư 45 của Bộ Tài chính.
Nhưng giá trị chưa đến 10 triệu đồng thì có được xem là tài sản cố định hay không?
Câu hỏi của bà Phương được quy định tại khoản 1, khoản 2.
Thông tư 45 ngày 7 tháng 5 năm 2018 của Bộ Tài chính hướng dẫn chế độ quản lý.
Tính hao mòn, khấu hao tài sản cố định tại cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Và tài sản cố định do nhà nước giao cho doanh nghiệp quản lý.
Không tính thành phần vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Do đó, đơn vị bà Phương công tác áp dụng theo quy định tại thông tư số 45.
Tài sản giá trị từ 10 triệu đồng trở lên mới được xem là tài sản cố định.
Thưa luật sư, chúng tôi có nhận được thư hỏi của ông Phạm Gia Hiệp.
Bố mẹ ông Hiệp có hộ khẩu tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, nhận lương hưu qua thẻ ATM.
Ông Hiệp hỏi, bố mẹ ông chuyển hộ khẩu sang quận khác có phải thay đổi nơi nhận lương hưu?
Và thực hiện tại bảo hiểm xã hội hay không?
Câu hỏi của ông Hiệp được quy định tại điều 13 quyết định số 828 ngày 27 tháng 5.
Của Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Ban hành quy định quản lý chi trả các chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Có quy định về trách nhiệm người hưởng như sau.
Khi người hưởng có thay đổi thông tin cá nhân gồm số điện thoại, số điện thoại người thân.
Khi cần liên lạc, địa chỉ cư trú, hình thức nhận, địa chỉ nơi nhận lương hưu, trợ cấp, bảo hiểm xã hội.
Người hưởng lập mẫu số 18 CBH nộp đại diện chi trả hoặc bảo hiểm xã hội tỉnh, bảo hiểm xã hội huyện.
Trường hợp người hưởng có thay đổi thông tin cá nhân mà không thông báo cho cơ quan bảo hiểm xã hội.
Theo quy định thì cơ quan bảo hiểm xã hội tạm thời chưa chi trả để người hưởng bổ sung đầy đủ.
Những thông tin thay đổi.
Như vậy trường hợp bố mẹ ông Hiệp chuyển hộ khẩu sang quận khác, đề nghị ông làm đơn theo mẫu số 18 CBH.
Thông báo thay đổi thông tin người hưởng nộp cho đại diện chi trả hoặc bảo hiểm xã hội quận huyện.
Đề nghị cơ quan chi trả kịp thời nhập dữ liệu quản lý cho người được hưởng.
Xin cảm ơn luật sư.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả.
Bạn xem truyền hình phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến.
Và ghi hình. Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, tổ biên tập chương trình hộp thư truyền hình đã.
Trình phát clip mà khán giả gửi về cho chương trình, đồng thời trình ban giám đốc truyền hình nhân dân.
Có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả.
Bạn xem truyền hình. Sau đây là nội dung chi tiết.
Đây là những hình ảnh do ngư dân tại bãi bồi Gò Nam, phường Tràng Cát, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Gửi về truyền hình nhân dân.

Giữ cái tài sản. Và cũng.
Tại đây, những hình ảnh này được công ty cổ phần thương mại xây dựng Tân Vũ Hải Phòng.

Theo đó, tại bãi bồi này đã và liên tục xảy ra tranh chấp địa giới khai thác.
Giữa một bên là ngư trường của các ngư dân và một bên là mỏ cát được cấp phép của công ty cổ phần thương mại xây dựng Tân Vũ Hải Phòng.
Hiện tại, phóng viên hộp thư truyền hình đã có mặt tại khu vực cửa biển này để tìm hiểu sự việc căng thẳng nêu trên.
Xung đột Ngao Cát và câu chuyện quy hoạch tại đây sẽ được chúng tôi gửi đến khán giả truyền hình trong thời gian tới trên truyền hình Nhân dân. Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.